Cũng vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Thanh Hoàng sinh năm 1979, ngụ tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận bản thân từng có 3 tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, một tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Do lười biếng lao động nên Hoàng đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản người dân bán lấy tiền tiêu xài.
Vào trưa ngày 20 tháng 1 năm 2022, Hoàng đi bộ đến khu phố Phi Kinh, phường Vĩnh Hiệp thì phát hiện chiếc xe mô tô của anh Đỗ Phúc Thạch không có người trông coi nên Hoàng đã lấy trộm.
Trong lúc Hoàng đang tìm cách nổ máy xe thì bị anh Thạnh phát hiện truy hô, mọi người bắt được Hoàng cùng với tang vật giao cho cơ quan công an xử lý.